Thưa quý vị và các bạn, sáng nay, thảo luận về việc giải quyết bồi thường khi nhà ở, công trình nằm ngoài phạm vi giải phóng mặt bằng bị ảnh hưởng do quá trình thi công xây dựng dự án nâng cấp mở rộng quốc lộ 1 đoạn Thanh Hóa Cần Thơ và đường Hồ Chí Minh đoạn qua Tây Nguyên.
Nhiều đại biểu cho rằng, không sử dụng ngân sách nhà nước để giải quyết bồi thường những thiệt hại này mà chính phủ cần chỉ đạo rà soát kỹ nguyên nhân để xác định trách nhiệm bồi thường, bảo đảm phù hợp với quy định của pháp luật.
Theo số liệu, có hơn 35.000 hộ dân có nhà ở, công trình bị lún nứt, thấm dột, sụp đổ hoặc có nguy cơ sụp đổ do quá trình thi công xây dựng các dự án nâng cấp, mở rộng quốc lộ 1 đoạn qua Thanh Hóa, Cần Thơ và đường Hồ Chí Minh đoạn qua Tây Nguyên, với dự kiến kinh phí đền bù nằm ngoài trách nhiệm bảo hiểm do chủ đầu tư mua gần 167 tỷ đồng.
Chính phủ kiến nghị Ủy ban Thường vụ Quốc hội chấp thuận cho phép Bộ Giao thông Vận tải được sử dụng nguồn vốn trái phiếu chính phủ của các dự án này để chi trả bồi thường thiệt hại.
Qua thảo luận, nhiều đại biểu cho rằng các hộ dân bị ảnh hưởng phần lớn là các hộ nghèo, cận nghèo nên cần khẩn trương xem xét, tháo gỡ các vướng mắc để có phương án bồi thường, ổn định đời sống nhân dân, bảo đảm quyền lợi hợp pháp chính đáng của người dân.
Cho ý kiến về việc xác định nguyên nhân, trách nhiệm bồi thường và nguồn vốn để chi trả bồi thường, đa số thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội đều nhất trí.
Việc giải quyết bồi thường thiệt hại thuộc thẩm quyền xem xét quyết định của chính phủ, không dùng ngân sách nhà nước để chi trả.
Bởi trong quá trình triển khai, việc khảo sát, đánh giá hiện trạng trước thi công, tính toán, sử dụng máy móc thiết bị và áp dụng các giải pháp trong thi công cũng như quyết định phạm vi, hạn mức mua bảo hiểm công trình thuộc trách nhiệm của nhà đầu tư, nhà thầu thi công.
Do đó, việc mua không đủ phạm vi, hạn mức bảo hiểm cũng thuộc trách nhiệm của nhà đầu tư, nhà thầu thi công.
Chính phủ cần chỉ đạo, giả soát kỹ nguyên nhân để xác định trách nhiệm bồi thường, bảo đảm phù hợp với quy định của pháp luật.
Sau 4 ngày làm việc khẩn trương, nghiêm túc, sáng nay, phiên họp thứ 19 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã bế mạc.